Thưa quý vị, như đã thông tin ở phần đầu chương trình, hiện nay diễn biến tình hình mưa lũ tại miền Trung đang hết sức phức tạp.
Tại thành phố Đà Nẵng thì nhiều khu vực dân cư nằm sâu bên trong những con hẻm ngõ nhỏ bị ngập nặng.
Công an các phường trên địa bàn thành phố liên tục nhận được tin báo cần sự hỗ trợ di rời từ người dân và tài sản.
Mưa không có dấu hiệu dứt, trong đêm nước thì liên tục dâng cao.
Thế nhưng các cán bộ chiến sĩ công an vẫn không ngừng nỗ lực, dầm mình trong mưa lạnh, di chuyển người và tài sản, đảm bảo an toàn tính mạng cho người dân.
Đó không chỉ là trách nhiệm của người chiến sĩ công an nhân dân mà còn là tình người trong thiên tai, bão lũ.
Và ngay sau đây sẽ là những hình ảnh mà phóng viên truyền hình Công an Nhân dân ghi nhận trong đêm ngày hôm qua trên địa bàn phường Chính Gián, quận Thanh Khê, Đà Nẵng.
Thưa quý vị, bên trong khu dân cư trên địa bàn phường Chính Gián, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng thì mực nước ở đây đã ngập sâu từ 1,5 m lên đến 2 m.
Và những người dân sống trong khu vực này thì đang tất bật để di chuyển đồ đạc cũng như là nhờ sự giúp đỡ của các chiến sĩ công an phường Chính Gián.
Để hỗ trợ di chuyển đồ đạc cũng như người dân đến khu vực an toàn.
Sinh sống tại căn nhà trọ bên trong kiệt số 251 đường Thái Thị Bôi, từ 16 giờ chiều nay, mực nước đã dâng cao lên đến hơn 1,5 mét.
Toàn bộ vật dụng sinh hoạt của hai bạn trẻ này đều bị ngập nước.
Công an phường đã hỗ trợ kê cao tài sản và sử dụng phao di chuyển người đến trụ sở Ủy ban nhân dân phường lưu trú đến khi nước.
Mực nước ở đây thì lúc chưa em đi học về thì nước hơi thấp, mới đầu tầm từ 3 giờ đổ lại thì dâng cao, bắt đầu dâng cao tới bây giờ.
Thì em cũng có được công an phường hỗ trợ mới rất là vui.
Trong đêm qua, toàn bộ 10 tổ dân phố với hơn 1.000 nhân khẩu trên địa bàn phường đều bị ngập sâu.
Chủ yếu là khu nhà trọ ở vùng trũng thấp.
Công an phường đã huy động toàn bộ cán bộ chiến sĩ giúp đỡ di chuyển ưu tiên người già, trẻ nhỏ ra khỏi vùng nguy hiểm.
Và yêu cầu người dân bảo vệ an toàn tài sản.
Lực lượng công an phường Chính Gián đã huy động 100% quân số triển khai đến các vùng, các khu vực ngập lụt.
Và đã tổ chức đưa người dân ra khỏi khu vực.
Ngập lụt. Hiện nay thì công an phường cũng đã đưa được khoảng 6 hộ gia đình trên 20 người.
Và đồng thời đã đưa họ đến trụ sở Ủy ban nhân dân phường Chính Gián.
Nơi mà Ủy ban nhân dân cũng đã bố trí sẵn chỗ nghỉ ngơi của các hộ dân tạm thời để vượt qua cái giai đoạn khó khăn hiện tại.
Lực lượng cảnh sát khu vực và cán bộ chiến sĩ công an phường hỗ trợ, nhiệt tình hỗ trợ bà con nhân dân.
Từ chiều đến nay là đã di dời đến tài sản và con người đến nơi an toàn với tinh thần là vì nhân dân.
Mưa càng lúc càng nặng hạt, dầm mình nhiều giờ liền trong nước sâu, len lỏi trong từng kiệt hẻm.
Đêm lạnh nhưng vượt lên trên cả khó khăn vất vả.
Đó là tinh thần vì nhân dân phục vụ, nỗ lực hết mình vì sự an toàn của người dân.